Hóa nhập lậu từ Mỹ về Việt Nam không khai báo hải quan vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Hải Phòng khu vực 1 bắt giữ. Đáng chú ý trong đó thì có rất nhiều mặt hàng nằm trong danh mục hàng hóa nhập khẩu có điều kiện. Lô hàng này có hàng trăm chai rượu ngoại, sữa Ensure, thực phẩm chức năng, đồ điện tử đã qua sử dụng. Ước tính ban đầu của lực lượng hải quan, tổng trọng lượng của container hàng này là hơn 10 tấn, giá trị hàng hóa nhiều tỷ đồng. Vào chiều nay 27 tháng 1, công tác kiểm đếm với container hàng này vẫn đang được triển khai.
Đại diện Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Hải Phòng khu vực 1 cho biết.
Sau khi kiểm đếm xong sẽ mời cơ quan giám định chất lượng vào cuộc để kiểm tra chất lượng hàng hóa.
Từ đó xác định mức độ vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Bến Tre vừa bắt quả tang nhóm 11 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Tại nhà Bùi Vũ Hà tại xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã tạm giữ 7 gói ma túy đá, 7 xe mô tô, 11 điện thoại di động.
Cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá, đồng thời lập biên bản xử lý 11 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng khai nhận tụ điểm này do Bùi Vũ Hà đứng ra tổ chức.
Toàn bộ số ma túy đá Hà mua từ thành phố Hồ Chí Minh mang về sử dụng và bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hà Tĩnh vừa bắt giữ đối tượng.
Lại Thị Hường, sinh năm 1979, trú tại thôn Ngọc Châu Thành, xã An Lộc, huyện Lộc Hà về hành vi trộm cắp tài sản.
Trưa ngày 26 tháng 1 năm 2016 tại đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Hà Tĩnh, lợi dụng sơ hở.
Hường đã trộm cắp của chị Trần Thị Thúy chú tại thành phố Hà Tĩnh một chiếc túi bên trong có 21 triệu đồng.
Một thẻ ATM và hai chiếc lắc bạc. Hiện công an thành phố Hà Tĩnh đã thu giữ số tiền 10 triệu 450 nghìn đồng.
Một thẻ ATM và hai chiếc lắc bạc, tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.